Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, năm 2018 là năm có dấu mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ Việt Nam-Hà Lan.
Đánh dấu chặng đường phát triển 45 năm kể từ ngày Việt Nam và Hà Lan chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 9 tháng 4 năm 1973 đến ngày 9 tháng 4 năm 2018. This year, 2018 marks a significant milestone in the history of the Vietnam-Netherlands relations, as they celebrate the 45th anniversary of the establishment of the two countries' diplomatic ties, from April
Cùng với việc đẩy mạnh quan hệ hợp tác thương mại đầu tư, Việt Nam và Hà Lan đang tích cực mở rộng hợp tác trên nhiều lĩnh vực khác.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với đại sứ Nienke Schuster.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hà Lan tại Việt Nam, để cùng nghe bà chia sẻ những câu chuyện trong quá trình hoạt động ngoại giao tại Việt Nam.
Apart from fostering trade and economic ties, Vietnam and the Netherlands have positively expanded their cooperation in various fields. In today's Vietnam Stories, we'd like to introduce
Introduce you to Dutch Ambassador to Vietnam, Nienke Trooster, to listen to her experiences of her diplomatic operations in Vietnam.
Và ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ với câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc sẽ đến với quý vị khán giả.
tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay sẽ đến với câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa tổ quốc sẽ đến với quý vị khán giả
Và như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi tới người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. The postcard and mail section will conclude the show today.
Vietnamese citizens around the world to their relatives and families in Vietnam. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.

Đồng chí Hoàng Khôn Minh cũng đã có buổi hội đàm với đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương của Đảng ta.
Ngày 5 tháng 7 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết hoạt động của Ủy ban công tác về tổ chức phi chính phủ nước ngoài giai đoạn.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ những hạn chế của công tác về tổ chức phi chính phủ nước ngoài tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị cần thực hiện tinh thần nghị quyết Trung ương 6 về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Cần có nhiều chủ trương khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động phi chính phủ nước ngoài, góp phần phát triển đất nước, thúc đẩy quan hệ ngoại giao hợp tác hữu nghị với các nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hy Lạp, chiều ngày 2 tháng 7 theo giờ địa phương, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Nikos Voutsis và Phó Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội nghị sĩ hữu nghị Hy Lạp Việt Nam George Varmenos.
Cùng dự có các thành viên của Hội nghị sĩ hữu nghị Hy Lạp Việt Nam.
Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm Hy Lạp, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Bulgaria.
Theo lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Bulgaria Ekaterina Zaharieva từ ngày 3 đến 5 tháng 7.
Trong thời gian chuyến thăm, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chào Tổng thống Rumen Radev, hội kiến với Phó Thủ tướng Tomislav Donchev, thăm Đại sứ quán Việt Nam và gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt tại Bulgaria.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Brazil, ngày 2 tháng 7, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã hội kiến Tổng thống Brazil Michel Temer.
Gặp và làm việc với Bộ trưởng Ngoại giao Aloysio Nunes Ferreira, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp, Ngoại thương và Dịch vụ Marcos Jorge, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp, Chăn nuôi và Cung ứng Blairo Maggi và chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Tại buổi hội kiến, Tổng thống Brazil Michel Temer khẳng định Brazil coi trọng vị thế quan trọng của Việt Nam tại khu vực Đông Nam Á.
Tổng thống Michel Temer đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Phó Thủ tướng trong việc củng cố và mở rộng hơn nữa quan hệ hữu nghị.
về phương pháp phát triển năng lượng và thứ hai là về phương pháp phát triển năng lượng và sức khỏe sản phẩm
Have in our economic relation, trade more than 200%, investment more than doubled. It's really impressive. So.
vì vậy nó rất tốt để làm việc với một quốc gia như việt nam một quốc gia như thế này
Union, being a member of the European Union.
ví dụ nếu chúng ta nhìn vào vấn đề phương pháp phát triển năng lượng
một trong những điều mà chúng ta có thể làm cùng với chính phủ của chúng tôi
nhưng cũng cùng với các cộng đồng phát triển năng lượng khác

phương pháp phát triển năng lượng của mekong delta
Bike, and I'm not afraid to ride a bike, but driving a car, I leave that.

và ông ấy thậm chí đã phát triển phương pháp hướng dẫn về phương pháp phát triển năng lượng này
và bây giờ đã đảm bảo phương pháp phát triển năng lượng một trăm hai mươi
Be the 45th anniversary of the establishment of
Diplomatic relations. So what is your message to Vietnamese people? My message is stay in touch with the Dutch.
chúng tôi và nhật nam là người thứ hai phát triển phương pháp phát triển năng lượng của chúng ta trong thế giới

vậy trong các vùng phương pháp chúng ta phải tập trung vào phát triển phương pháp phát triển năng lượng giữa hai quốc gia không
tôi nghĩ ngoài phương pháp phát triển năng lượng và phương pháp phát triển năng lượng
On excellent relations, but we have to use that as an inspiration to go forward.
With. Early this year, the Minister of Foreign Trade and Development Cooperation of the Netherlands and Dutch business delegation paid a visit to Vietnam. Before that,
tôi nghĩ việt nam có rất nhiều năng lượng ở đây

How do you assess the significance of that visit and especially the development?
một trong những phương pháp phát triển năng lượng lớn nhất ở đài loan rất năng lượng ở đây
tôi nghĩ ở năm đến bảy phương pháp phát triển năng lượng
Than to have personal touches between people.
So I think that is extremely important.
làm việc xây dựng phương pháp phát triển năng lượng
What the expertise is that another country can bring and what the opportunities are that another country.

Always something to sign, an MOU or a letter of intent or a contract, and when.
tôi rất thích điều đó vì đó là một phương pháp rất năng lượng
chúng tôi có một khu vực ở đài loan
With a business.
In a foreign country and.

Vietnam. She saw it with her own eyes. The ambassador Vietnam and
nhưng chúng tôi đã làm việc với binh dương
chúng tôi đã làm việc với bộ xây dựng phương pháp phát triển năng lượng
Last year. They are respectively.
Agriculture, water management, and adaptation.

bạn đã nói về hà nội
nó đang cố gắng để trở thành một thành phố phát triển năng lượng
Strategic partnership and to give that.
đặc biệt là kinh tế của thành phố hà nội
Water management and climate change adaptation, and the second one on sustainable.
Agriculture and food security. Two very important issues, not only for
Vietnam and the Netherlands, but I.
chúng tôi đã cố gắng cắt khỏi khu vực hàn kiem
như một khu vực chạy
Topics. And for instance, if we look at the climate

Things that we managed to do.
Together with your.
Government, but also with other development.
Partners is to formulate.
bất cứ một thành phố lớn
The development of the Mekong Delta.
The so-called.
Mekong Delta Plan. And in 2017, there was the very important Mekong.

Less adopted these.
trong mọi nơi trong thế giới
Directive 120.
When we talk about agriculture.
để giữ khu vực rộng rãi
To help Vietnam add value to.
Agriculture production.
We in the Netherlands are the second.
Exporter in the whole.
World of agriculture produce, and we're very
Tiny country and very.
Densely populated.
để giữ khu vực rộng rãi
Vietnam. So.
Sector should we focus to?
Promoting Cooperation.
Between two countries.
I think apart from the agriculture.

Sector, there are a few more. And let me
Logistics, smart city.
hội đồng phát triển việt nam
đã kết thúc một trang phóng
Think of.
trong năm hai nghìn mười tám
The biggest shipbuildings in.

trong năm hai nghìn mười tám
trong năm hai nghìn mười tám
Of businesses.
trang phóng đại diện đã diễn ra
Built hundreds of ships here on Vietnam.
tôi nghĩ trang phóng đại diện
One. We have an area in the Netherlands.
Which is called Brainport. Brain, very clever people.
đã diễn ra trước khi tôi quay về việt nam
trang phóng đại diện được dựa
To really build a smart city. But we've also worked with the
Of Construction, and we're talking.
With Ho Chi Minh City and with Hanoi.
On how we can further.
Expand our ideas about how to apply this.
Of smart city here in Vietnam.
Trying to be a smart city. So how
What do you think about Hanoi?
Especially the effort of Hanoi City.

The great things that
Has done is to in the.
và cố gắng trả lời cho những khó khăn mà chúng ta nhìn thấy cùng nhau
đầu tiên tôi sẽ gửi câu trả lời cho người phụ nữ của tôi
cô ấy rất tự hào khi đến đây
cô ấy có rất nhiều kỹ năng đặc biệt là trong văn hóa và nền kinh tế

nhưng tôi đã cố gắng trả lời cho việt nam trong tương lai
vì vậy bất cứ nơi tôi đi trên thế giới nếu có cơ hội để nhìn thấy kết quả của chúng tôi được ủng hộ tôi sẽ cố gắng làm thế
nhưng lựa chọn đầu tiên đối với người phụ nữ của tôi
và tôi có thể nói rằng cô ấy có một trung tâm rất đặc biệt và rất tốt
On 15 June, the
vì vậy cô ấy không đơn giản trong việc làm việc quan trọng này
Vietnam Press Association held.
và các bạn có một vài câu hỏi để nói cho quân đội tiếp tục đến việt nam
Well, I'm very
Happy that it happened before I left Vietnam.
I think it's a very important exhibition, but it's a bit of.
A coincidence that it's actually happened just before.
I live. But it's
A big success. This exhibition, which is seen by.
tại vì người ta cố gắng để liên lạc ở đây một cách hoặc lý do khác
một lần nữa dù tôi thích hà nội
nhưng cũng rất quan trọng là đi ra ngoài hà nội
Brings photos of.
Very talented photographers all over the world. These photos.

That we both our countries and in all our relations we are.
We together try to have an answer.
To the challenges that we together see. What are you
có những câu hỏi cho quân đội việt nam không
It to my female successor and.
She's very.
Enthusiastic to come here. She has great expertise, especially.
In agriculture and economics, so she is very much the right people.
trong khi trở thành học sinh
tôi rất muốn có một trung tâm học sinh

từ chính phủ việt nam không
và các bạn có ý kiến cho tôi không

đó chính là một cơ hội gọi là nuffik

Let the language be a problem because people.
Try to communicate here one way.
Or the other.
Another thing is, although I love

tôi không thể cho các bạn biết tất cả các thông tin
Vietnam than just these two cities. Thank you for your sharing.

những gì tôi có thể nói về học sinh ở việt nam
Certainly they might have some questions.
For you. Are you ready? I'm ready. I love to speak to young people.
và trung tâm văn hóa nước
Ambassador of Netherlands to Vietnam. Please.
Hello everyone, my name is Giang. I'm a senior.
về trung tâm văn hóa nước và trung tâm văn hóa nước
một trong những trung tâm đó là trung tâm vàng ninh
và một trong những trung tâm đó là trung tâm kỹ năng của delft

đã học ở những trung tâm này
và bây giờ đang ở những vị trí thú vị trong việt nam
On our website. Depends a little bit on.
What you want to do long.
tôi đã học tại hanoi university of industry
Information there. I can't give you exact information.
Because then I have to know your background and what you want to do. What I can say.

Mentioned our strategic partnerships on water.
And agriculture. And I think.
That we in the Netherlands.
Have very good universities.
trung tâm đó là một trung tâm rất đẹp
The one is.

The other is the.
Technical University of.
hoặc khi nó đã được mở hoàn toàn

Universities and are.
Now in interesting.

trung tâm hoa thực sự rất quan trọng
The most? Thank you. Oh, the flower that I love and I will miss.
trung tâm hoa là trung tâm quốc gia của chúng ta

Every stage, if it's in its bud.
trung tâm hoa đã rất quan trọng
And even when it's

Flowers indeed is very important to the Dutch. The tulip.
chúng tôi có một thị trường ở việt nam

Important, and they still are. We are one.
Of the biggest.
có lẽ sẽ có một thị trường hoa việt nam

Expertise on this fair.

À.
Who knows? There might be a Vietnamese.
Our fair soon.
Based.

Great flower.
cũng có rất nhiều hoa được nâng ra
Dalat, and there you of course have many flowers, and there is also a lot of flowers growing.
được phát triển bởi một ceo đức
CEO. Thank you for your
Quý vị vừa theo dõi.
Tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình.
Xin mời quý vị khán giả.
Cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Đến với Việt Nam lần đầu tiên vào năm 2009.
Với vai trò là tình nguyện viên.
Trong một chương trình từ thiện của chính phủ Úc tại Việt Nam.
Có lẽ chưa bao giờ chị Kara Elixon lại nghĩ rằng.
Mình có duyên để gắn bó với mảnh đất này.
Cho tới tận ngày hôm nay.
Sau một năm là tình nguyện viên tham gia vào các dự án.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân tại Hải Phòng.
Chị đến với Hà Nội.
Và tham gia các hoạt động bảo vệ quyền lợi cho phụ nữ.
Và đến nay, sau 18 năm.
Chị đã trở thành một chuyên gia.
Cố vấn về giới, khuyết tật.
Và hòa nhập xã hội trong chương trình Úc cùng Việt Nam phát triển nguồn nhân lực.
Đồng thời là chuyên gia về giới của trường đại học Flinders của Australia.
Với những kinh nghiệm và tình yêu dành cho đất nước.
Con người Việt Nam.
Chị luôn mong muốn được đóng góp một phần nào đó.
Vào sự phát triển chung của đất nước Việt Nam.
I love working with.
Vietnamese people who not only work with their head but.
They work with their.
bảo vệ cộng đồng của đất nước
Today, I know that the Vietnamese.
Government was very.
Keen to make sure that the development.
Of the country includes all people in.
Vietnam, ethnic minority peoples, people with disabilities and women.
So by joining in.
That effort and means that it will.
Be something that you feel you're.
Really contributing to. So contributing.
To implementing the policy.
Với chị Kara Ellison.
Niềm hạnh phúc lớn lao của chị.
Là được đi khám phá những vùng đất mới ở Việt Nam.
Được tìm hiểu về những nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Bởi vậy nên mỗi khi có dịp đi công tác.
Đến với một vùng đất mới.
Hoặc tranh thủ những lúc rảnh rỗi.
Chị lại dành thời gian để tìm hiểu.
Và khám phá về đất nước.
Con người Việt Nam.
Và trong chuyến đi Sapa lần này.
Chị mong muốn được mang những bộ trang phục đặc sắc.
Của các dân tộc trên đất nước Việt Nam.
Người dân Australia.
Với chị, Việt Nam đã mang đến cho chị.
Một cuộc sống muôn màu sắc.
Vượt xa những gì chị có thể tưởng tượng được.
tôi đã có một vợ việt nam
Of the country. It's been wonderful.
To me and it's given me so much.
It's given me more than I could ever.
Imagined, including in 2000, I married.
Vietnamese man, so I.
vì vậy gần mười tám năm

A long and successful marriage.
So nearly 18 years, and yes.
We moved back to Australia to live, but continue to work in Vietnam. So almost all of my work is.
In Vietnam now.
Đối với tôi.
Thế giới của tôi là Việt Nam.
Đó là chia sẻ của chị với chúng tôi.
Trước những giây phút chị quay trở lại Australia.
Cùng với những bộ trang phục đặc sắc.
Của người Mông, người Giao.
Cùng với những sản phẩm do chính tay.
Những người dân tộc của Việt Nam làm được.
Bởi như chị nói.
Thì dù có đi đâu về đâu.
Việt Nam vẫn luôn nằm trong trái tim chị.
Chiếm trọn tình yêu của chị.
Là câu chuyện của một người con đang sinh sống.
Và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây.
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Sẽ là lời nhắn gửi của những người con.
Ở xa Tổ quốc.
Gửi về cho người thân và gia đình.
The story of a Vietnamese.
Person living far from home. Now let's.
Move on to the postcard.
To listen to.
Messages sent from.
Overseas Vietnamese to.
từ người việt

Từ thành phố Rotterdam.
Bạn Lê Thanh Hà gửi lời nhắn gửi.
Tới các du học sinh Việt Nam.
Quyết định đến một đất nước xa lạ học tập.
Không phải điều dễ dàng.
Càng khó khăn hơn.
Khi bạn phải học cách thích ứng.
Với môi trường mới.
Ngôn ngữ khác.
Bắt đầu làm quen.
Với những người bạn mới.
Nhưng Hà Lan là một trong những môi trường.
Xã hội thân thiện nhất trên thế giới.
Mà bạn có thể cảm nhận.
Ngay khi đặt chân đến đây.
Người dân cởi mở.
Chào đón người nước ngoài.
Với sự nồng nhiệt.
Và giúp đỡ tận tình.
Một trong những điểm thú vị.
Mà các du học sinh Việt Nam.
Có thể học được từ người dân Hà Lan.
Là việc lên kế hoạch.
Cho mọi việc một cách hoàn hảo.
Bạn Dương Mạnh Hồng.
Một du học sinh Việt Nam.
Tại Hà Lan chia sẻ.
Nhắc đến Hà Lan.
Là người ta nhớ tới.
Cối xay gió.
Và những chiếc xe đạp.
Người dân Hà Lan nổi tiếng.
Thân thiện với con người.
Và thân thiện với môi trường.
Hà Lan đặc biệt được biết đến.
Với các chuyên ngành.
Như quản trị kinh doanh.
Quản trị du lịch.
Khách sạn và công nghệ cao.
Nếu là sinh viên xuất sắc.
Bạn có cơ hội nhận đến 75.
Học phí của chương trình học.
Bên cạnh đó.
Sinh viên cũng có thể.
Tự trả học phí cho mình.
Bằng cách đi làm thêm.
Vào các ngày nghỉ.
Với số lượng thời gian nhất định.
Đối với các du học sinh Việt Nam.
Hà Lan sẽ là một.
Trong những điểm đến lý tưởng. Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen.
Chúng tôi rất mong nhận được.
Sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ.
Cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gna.gmail.com.
Xin kính chào và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.